Đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Quỳnh Văn, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Trung úy Nguyễn Văn Chiến đã bất ngờ bị một chiếc xe tải đâm trúng.
Trước đó vào lúc 20 h tối ngày 6 tháng 8, khi đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn xã Quỳnh Văn, huyện Quỳnh Lưu, Trung úy Nguyễn Văn Chiến sinh năm 1995.
Cán bộ đội an ninh công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đã bất ngờ bị một chiếc xe tải lưu thông nhanh tông trúng.
Và ngay sau khi vụ việc xảy ra, Trung úy Nguyễn Văn Chiến đã được đưa đi cấp cứu.
Song do vết thương quá nặng nên anh đã không qua khỏi.
Công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp với lực lượng liên quan tích cực điều tra nguyên nhân vụ tai.